Buôn bán khoảng 23.000 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt, mỡ bôi trơn, phụ gia giả nhãn hiệu.
Nguyễn Văn Lý trú tại phố C, phố Châu Đốc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Khởi tố và lệnh tạm giam về hành vi buôn bán hàng giả.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8 năm 2022, Lý bị bắt quả tang đang vận chuyển hàng hóa.
nghi vấn là dầu nhất giả vào phòng trọ.
Tiến hành kiểm tra xe tải và 6 phòng trọ mà Lý thuê của nhà trọ Đắc Lợi và địa điểm hộ kinh doanh của Lý.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ khoảng 23.000 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt, mỡ bôi trơn.
Phụ gia các nhãn hiệu Castrol, Shell và các loại dầu nhất khác.
Ước tính ban đầu trị giá hàng hóa khoảng 3 tỷ đồng.
Qua đánh giá trực tiếp của cơ quan chuyên môn bảo vệ thương hiệu thì khoảng 6.000 lít sản phẩm dầu nhớt.
Nhãn hiệu Castrol thu giữ tại kho của Lý không phải là sản phẩm.
Của công ty Castrol.